Trong phiên họp chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã lý giải về việc lấy ý kiến cấm uống rượu bia khi lái xe.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, theo pháp luật hiện hành trong lĩnh vực giao thông đã có nhiều quy định nghiêm cấm hành vi uống rượu bia khi lái xe.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, trong quá trình xây dựng luật phòng chống tác hại của rượu bia, Quốc hội chọn vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau để tham khảo.
Xin ý kiến Quốc hội theo luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Việc xin ý kiến các đại biểu vào ngày 3 tháng 6 là để tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện dự thảo luật, chứ không phải biểu quyết thông qua luật.
Chủ tịch Quốc hội lấy làm tiếc khi dư luận có những hiểu lầm rằng Quốc hội chưa muốn xử lý người tham gia giao thông sử dụng rượu bia.
Theo Chủ tịch Quốc hội, pháp luật hiện hành trong lĩnh vực giao thông đã có nhiều quy định nghiêm cấm hành vi uống rượu bia mà sử dụng phương tiện giao thông như luật giao thông đường bộ, luật đường sắt.
Luật giao thông đường thủy nội địa, luật hành chính.
Điều đó khẳng định rằng không phải là không quy định điều này vào trong luật phòng chống tác hại rượu bia thì không có chế tài xử lý.
Khi xây dựng luật này, với mong muốn thu hút tất cả nội dung đã quy định về việc sử dụng rượu bia vào luật và do còn nhiều ý kiến khác nhau nên mới xin ý kiến đại biểu.
Xin ý kiến để có cơ sở tiếp tục nghiên cứu, chỉnh lý, hoàn thiện dự án luật trước khi trình Quốc hội thông qua.
Không có nghĩa ngày hôm qua không có phải.
Là biểu quyết thông qua.
Xin Quốc hội, các đại biểu Quốc hội, các cơ quan Quốc hội, các cơ quan chính phủ phải nắm rõ cái quy định của pháp luật để giải thích cho nhân dân.
Và các cơ quan truyền thông báo chí cũng phải nắm rõ những cái quy định của pháp luật để tuyên truyền cho đúng bản chất của sự việc, tránh gây hiểu lầm của nhân dân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình cũng nhận định đã uống rượu bia là không tham gia giao thông.
Theo Phó Thủ tướng, không chỉ có luật mà chúng ta còn sửa Nghị định 46.
Để xử lý hiệu quả hơn.
Chính phủ thì có Nghị định 46.
Và tới đây sẽ sửa nghị định 46.
Theo hướng là tăng cái mức phạt tối đa đối với những cái hành vi là vi phạm giao thông.
Trong đó có cái việc vi phạm về nồng độ cồn tham gia giao thông và kể cả những cái chế tài là rất là nặng đối với những cái cơ quan tổ chức.
Đối với doanh nghiệp kinh doanh xe, đối với cơ sở đào tạo, đối với cơ sở kiểm định, đối với cán bộ thừa hành, vân vân.